Đã hơn 4 năm kể từ khi nhà máy xử lý rác thải Phú Hà đi vào hoạt động tại xóm Nam Xuân Sơn.
Xã Kỳ Tân, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh và gây ra tình trạng ô nhiễm rác thải. Điều này đã.
Ảnh hưởng tới cuộc sống của 54 hộ dân địa phương. Mặc dù đã nhiều lần nêu ý kiến lên cấp ủy.
Chính quyền các cấp và thậm chí là cả trung ương, nhưng cho tới nay công tác khắc phục.
Giải quyết hậu quả cho bà con vẫn còn chậm chạp.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại xã Kỳ Tân.
Sống cách nhà máy xử lý rác thải chỉ trong bán kính 200 m đổ lại, nên vào những ngày cao điểm.
Rác thải vận chuyển về nhiều thì người dân ở xóm Nam Xuân Sơn ăn không ngon.
Ngủ không yên, ruồi nhặng bâu kín khắp nơi.
Cũng chính vì mùi hôi thối, ruồi nhặng mà gia đình bà và các hộ kinh doanh trong xóm cũng phải ngậm ngùi đóng cửa.
Là tôi bán đồ nhậu, đồ quán ăn, phở, cháo, đủ các loại để cho khách dùng.
Nhưng mà cái thời điểm sau này là bởi nhà máy rác thải nó ô nhiễm quá, hôi thối quá.
Thì tôi bán không được là vì không ai dám vào ăn cả.
Buôn bán là cửa hàng ăn, bây giờ là đóng cửa, đóng quán.
Chưa dừng lại ở việc ruồi muỗi, ô nhiễm không khí.
Thời gian gần đây, số lượng người dân ở xóm Nam Xuân Sơn mắc các căn bệnh về mắt và hô hấp ngày một tăng.
Chưa khẳng định nhà máy xử lý rác thải Phú Hà là nguyên nhân gây nên.
Nhưng liệu đây có phải là một sự trùng hợp ngẫu nhiên?
Còn có phát sinh rất là nhiều những cái bệnh tật như là chủ yếu là mắt, rồi thì viêm tức ngực, ho, khó thở. Trẻ con thì bị về cái đường hô hấp phải đi nằm viện liên tục. Bứt ra bác sĩ.
Là nói là trong nước có nhà máy gì không thì tôi có trả lời này có nhà máy.
Nguyện vọng của bà con xóm Nam Xuân Sơn là được di rời tới một nơi ở mới.
Tuy nhiên, đã nhiều năm qua, sau nhiều lần hứa hẹn của chính quyền huyện Kỳ Anh.
Thì người dân vẫn đang phải sống chung với ô nhiễm nặng nề.
Bà Nguyễn Thị Kim Anh là Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân huyện vào tiếp kiến cử tri.
Thì các trả lời với người dân là sẽ di rời người dân xóm Nam Xuân Sơn ra khỏi khu vực bị ảnh hưởng.
Vào năm 2017, nhưng rồi 2017 qua đi là cũng không di dời được.
thế đến năm hai nghìn mười tám
Thì là được coi như ông Hoàn, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Kỳ Anh.
Và trả lời với bà con là sẽ di rời cho bà con sớm nhất là hết tháng 6 năm 2018.
Mà chậm nhất là hết tháng 7 năm 2000.
Nhưng rồi cái cơ hội đó cũng lại qua đi, cũng không giải quyết được.
Vậy là lại thêm một lời hứa hẹn nữa cho bà con xóm Nam Xuân Sơn.

Chỉ hy vọng người dân nơi đây có đủ sức để bám trụ tới khi có nơi ở mới.
Phóng viên truyền hình nhân dân sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin mới về sự việc này.